nhưng cháu có thích con gái gì hả
nó thích ai là quyền của nó
Tôi phải tôn trọng ý kiến của con gái tôi.
Ui.
Anh ơi. Như nào?
Bây giờ.
Như nào? Bây giờ.
con gái không gả
bây giờ như nào